Bộ Giao thông Vận tải sẽ báo cáo chính phủ về công tác sửa chữa hai đường băng Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Đồng thời, trong bối cảnh không có ngân sách, đơn vị này cho biết sẽ sử dụng vốn của doanh nghiệp quản lý cảng để sửa chữa hai đường băng này.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, hai đường băng Nội Bài và Tân Sơn Nhất hiện đang hư hỏng, thường bị bong bật, nứt vỡ, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn và ảnh hưởng tới các chuyến bay.
Nếu chờ ngân sách sẽ không kịp thời sửa chữa, nên Bộ đã đề xuất lấy 4.200 tỷ đồng từ nguồn thu từ chi phí cất hạ cánh và sử dụng vốn của Tổng công ty Cảng hàng không để đầu tư sửa chữa.
Ngoài ra, các hạ tầng sân bay như hệ thống thoát nước, đường lăn cũng sẽ đề xuất chính phủ sử dụng nguồn vốn của tổng công ty này, sau đó nhà nước sẽ hoàn trả cho doanh nghiệp.